Viễn cảnh của ngày hôm nay không phải là không được nhìn ra, mà nó đã từng được lường trước.
Đó là lý do vì sao cách đây 10 năm, bản quy hoạch dự án vành đai 4 đã được chính phủ phê duyệt.
Thế nhưng sau 10 năm, vành đai 4 vẫn chỉ nằm trên giấy.
Trong khi các khu đông dân cư, các khu đô thị với những tòa nhà cao tầng nén mật độ dân số.
Thậm chí đã được xây dựng và bám tuyến trước khi vành đai 4 hình thành.
Tôi nghĩ rằng cái khó khăn đầu tiên mà của Hà Nội chắc chắn nó sẽ là liên quan đến vốn.
Bởi vì người ta chưa có vốn thì người ta chưa triển khai được, người ta tìm nguồn vốn.
Bởi vì cái lượng tiền để mà xây dựng một vành đai 4.
Phải nói rằng là cũng là một số tiền rất lớn mà Hà Nội cần phải có những cái đầu tư.
Và dẫu khó bao nhiêu chăng nữa thì đây là một nhiệm vụ cấp bách.
Một nhiệm vụ quan trọng liên quan đến sự phát triển kinh tế.
Xã hội và an toàn cho nhân dân.
Thì tôi nghĩ rằng là nên tập trung.
Một trong giải pháp mà có tầm cỡ mà mang lại những cái hiệu quả chắc chắn trông thấy.
Mà hiệu quả rất lớn về sau là chúng ta xây dựng cái vành đai 4.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh, vết xe đổ của vành đai 3 ngày hôm nay.
Không chỉ cho thấy tốc độ phát triển của hạ tầng giao thông.
Luôn hụt hơi so với tốc độ phát triển của thành phố.
Cùng với đó cần có cái nhìn khác về những dự án lớn.
Chứ không thể mãi bị động về nguồn vốn.
Không thể mãi để những khu đô thị, những tòa nhà cao ốc.
Với mật độ rất đông dân cư, thoải mái đấu nối và hạ tầng giao thông có sẵn.
Thoải mái sử dụng hạ tầng nhưng không có một chút đóng góp nào.
Cho quá trình phát triển hạ tầng đô thị. Thưa quý vị, thời gian qua, nhất là thời điểm dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, hoạt động mại dâm biến tướng dưới dạng Sugar Baby, Sugar Daddy đang có xu hướng ngày càng phổ biến ở Việt Nam. Hình
Và thưa đồng chí là trước hết đồng chí có thể đưa ra đánh giá như thế nào?
Về diễn biến hoạt động mại dâm dưới dạng là Sugar Baby, Sugar Daddy diễn biến trong thời điểm dịch bệnh vừa qua. Trong bối cảnh phòng chống dịch bệnh Covid-19 vừa qua, thực hiện theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Nhà nước, Bộ Công an cũng chỉ đạo đến các quận huyện, công an.
diễn biến trong thời điểm dịch bệnh vừa qua
Và để có một cái nhìn cụ thể hơn về vấn đề này thì ngay sau đây mời quý vị cùng điểm lại.
Những vụ án điển hình dưới hình thức là Sugar Baby, Sugar Daddy.
Mà công an quận Cầu Giấy đã triệt phá và bóc gỡ trong thời gian vừa qua. Mới đây, tháng 10 năm 2021, Công an quận Cầu Giấy vừa triệt phá đường dây môi giới mại dâm qua hình thức Sugar Baby, Sugar Daddy. Đối tượng cầm đầu là